Nhằm thực hiện hóa mục tiêu nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân trên cơ sở những thành quả đã đạt được.
Các địa phương ở Lào Cai đang quyết tâm, tự tin xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu từ những thôn bản kiểu mẫu.
Thôn An San, xã Cốc San, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai là một trong những thôn đi đầu trong công tác xây dựng thôn bản kiểu mẫu.
Để hiện thực hóa mục tiêu, ngay sau khi xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Người dân đã tiến hành chỉnh trang, nâng cấp xây dựng hệ thống hạ tầng.
Đặc biệt, hệ thống đường giao thông trục thôn, ngõ xóm đạt chuẩn nông thôn mới với mức độ cao.
Các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao được tổ chức thường xuyên.
Chất lượng gia đình văn hóa, làng văn hóa được nâng lên, công tác giáo dục, khuyến học, khuyến tài được quan tâm thực hiện.
Thực hiện phong trào chung của xã rồi đến thôn thì gia đình tôi vẫn chấp hành đầy đủ.
Nhà cửa rồi sân sướng rồi nói chung là.
Vệ sinh sạch sẽ. Cứ vào dịp cuối tháng thì là hội nông dân rồi hội phụ nữ, hội tập thể chúng tôi, cán bộ mà lên loa cái là chúng tôi chấp hành đầy đủ luôn.
Phong trào chung của thôn, của xã thì chúng tôi chấp hành nó vừa sạch đẹp mà nhà cửa của trước hết là của gia đình đã.
Xong rồi đến tập thể chung của thôn, của xã.
Thực hiện cái chương trình thôn nông thôn kiểu mẫu thì ban phát triển của thôn thì cũng đã tuyên truyền vận động bà con nhân dân.
bằng nhiều hình tượng
Hình thức về vào các cái buổi họp thôn hoặc là lồng ghép với các buổi sinh hoạt của các tổ chức đoàn thể. Thôn thì cũng đã tuyên truyền vận động bà con.
Tích cực tham gia sản xuất và bằng các nhiều hình thức để làm sao đó để nâng cái tăng gia thu nhập của cái tiêu chí về thu nhập của các hộ gia đình.
Để nâng cao thu nhập cho người dân hướng tới phát triển kinh tế bền vững, các cấp ngành địa phương từ huyện đến xã đã vận động nhân dân.
Tích cực áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Phát huy lợi thế của địa phương, đưa cây con giống mới có năng suất chất lượng cao vào sản xuất để nâng cao hiệu quả kinh tế.
Từ đó nhiều hộ gia đình đã vươn lên có kinh tế khá trong thôn. Xã chúng tôi thực hiện theo kế hoạch là mỗi xã xây dựng một thôn kiểu mẫu. Để tổ chức thực hiện đấy thì đối với ở trong ban chỉ đạo của xã cũng đã tập trung xuống ở trong thôn rà soát hoạch định.
Cũng như là xây dựng các cái tiêu chí, nâng cao các cái tiêu chí của thôn, đặc biệt nhất là góc độ tiêu chí môi trường cũng như là cái tiêu chí về nhà ở dân cư.
Trên cơ sở đó thì xã cũng đã xây dựng cái quy hoạch tổng thể, đặc biệt nhất là cái sơ đồ từng hộ dân trên một cái kế hoạch tổng thể để tổ chức thực hiện.
Sau 2 năm triển khai, phong trào xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu tại Lào Cai nhận được sự hưởng ứng tích cực từ nhân dân.
Nhờ phát huy được tính.
Chủ động sáng tạo và tinh thần đoàn kết trong cộng đồng làng xã, đời sống của người dân không ngừng được tăng lên.
Đến nay, toàn tỉnh Lào Cai đã có 196 thôn đăng ký thôn nông thôn mới và thôn kiểu mẫu, tạo động lực cho các thôn bản, xã vùng cao.
Điều kiện khó khăn trong tỉnh học tập, quyết tâm xây dựng nông thôn mới bền vững.